Tin tức an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Nhan Thành Trung và Tăng Văn Vũ cùng chú tại xã Đại An, huyện Trà Cú vì hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong khoảng thời gian từ ngày 9 tháng 8 đến ngày 7 tháng 9 năm 2017, với vai trò là Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc Quỹ tín dụng Đại An.
Nhan Thành Trung đã lợi dụng vị trí nhiệm vụ được giao, giả chữ ký, ký hồ sơ, tạo lòng tin để lãnh đạo và nhân viên quỹ tín dụng Đại An tin tưởng.
Nhằm mục đích chiếm đoạt số tiền giải ngân, gây thiệt hại cho quỹ tín dụng Đại An số tiền hơn 873 triệu đồng.
Đối với bị can Tăng Văn Vũ trong khoảng thời gian từ ngày 5 tháng 1 năm 2015 đến ngày 18 tháng 12 năm 2017.
Vũ là cán bộ tín dụng thuộc Quỹ tín dụng Đại An đã lợi dụng vị trí nhiệm vụ thực hiện hành vi lấy thông tin cá nhân tài sản.
Của 18 người là khách hàng vay vốn, gửi tiền tại quỹ tín dụng để lập 46 hợp đồng tín dụng, lập giả hợp đồng thế chấp tài sản.
Trực tiếp ký giả chữ ký của khách hàng phát sinh trên hồ sơ vay, chiếm đoạt số tiền được giải ngân, gây thiệt hại cho quỹ tín dụng Đại An số tiền hơn 9 tỷ đồng.
Thời gian gần đây, trên mạng xã hội xuất hiện nhiều đối tượng đã giả mạo sử dụng tên, hình ảnh, văn bản, công văn.
Của công ty văn hóa và truyền thông 1980 Books để lừa đảo thông qua quảng cáo tuyển dụng và chiếm đoạt tiền.
Cụ thể như sau, nhóm đối tượng lừa đảo sử dụng tên thông tin của 1980 Box để đăng tải tin tuyển dụng người đọc sách.
Và đây là hình thức lừa đảo trực tuyến hay được gọi là online điển hình gần đây, lợi dụng phần niềm tin với các thương hiệu lớn.
Quen thuộc biến tướng từ hình thức thực hiện nhiệm vụ nhận thưởng.
Điểm đáng nói, các tài khoản giả mạo này đều được trả.
Tiền chạy quảng cáo nên có thể tiếp cận đến số lượng lớn người dùng mạng xã hội.
Người quan tâm đến hình thức kiếm tiền qua đọc sách được gửi hợp đồng, thỏa thuận lương, thưởng có chữ ký và con dấu giả của 1980 Books.
Sau khi nạn nhân điền thông tin cá nhân, đối tượng xấu sẽ thu thập điện thoại và danh tính.
Sau đó thì đối tượng lừa đảo thêm số điện thoại của nạn nhân vào các nhóm trao đổi như là nhóm chat trên các ứng dụng Telegram.
Yêu cầu thực hiện nhiệm vụ đọc sách mỗi ngày để nhận lương.
Để được nhận công việc này thì người dùng phải nạp tiền, sau mỗi lần kết thúc công việc thì được hoàn tiền về tài khoản.
Khi số tiền người chơi nạp lớn dần, họ sẽ nhận được thông tin hệ thống báo lỗi, yêu cầu người bị hại đóng thêm tiền để sửa lỗi và hoàn tiền về ví điện tử.
Kết quả là người bị hại sẽ mất trắng số tiền đó bởi kẻ lừa đảo khi chiếm đoạt được tiền sẽ xóa toàn bộ tài khoản liên hệ.
Và để phòng tránh bị lừa đảo, Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông khuyến cáo người dân cần phải nâng cao cảnh giác.
Không nên chủ quan khi gặp các trường hợp và hành vi không minh bạch trên mạng xã hội.
Mọi người tuyệt đối không làm theo yêu cầu tạm ứng trước tiền, không tin tưởng vào những đề nghị quá hấp dẫn và công việc dễ dàng mà không cần trình độ hay kỹ năng được quảng cáo trên mạng xã hội.
Đặc biệt, người dùng mạng xã hội không cung cấp thông tin cá nhân, số tài khoản ngân hàng hay mã bảo mật một lần OTP cho bất kỳ ai.
Và dưới bất kỳ hình thức nào.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay 24 tháng 3, Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế thông tin về trường hợp mắc cúm AH5N1 tại tỉnh Khánh Hòa đã tử vong.
Đó là bệnh nhân nam 21 tuổi, cư trú tại thôn Tân Ninh, xã Ninh Trung, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Đây là trường hợp mắc cúm Ah5N1 thứ hai.
Kể từ năm 2014, sau nhiều năm không ghi nhận trường hợp mắc bệnh trên người tại Việt Nam, Bộ Y tế nhận định trong thời gian tới vẫn tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm cúm gia cầm sang người.
Bên cạnh đó thì thời điểm này đang là giai đoạn chuyển mùa, thời tiết thay đổi bất thường là điều kiện thuận lợi cho các loại mầm bệnh phát triển.
Hiện tại chưa có bằng chứng cho thấy cúm Ah5N1 lây từ người sang người.
Tuy nhiên, virus AH5N1 là chủng cúm độc lực cao, người bị nhiễm thường diễn tiến nặng và tử vong.
Với tỷ lệ cao khoảng 50%.
Còn với hành vi nâng khống gói thầu thiết bị y tế làm thất thoát 18 tỷ đồng.
Ba đối tượng của một công ty dược phẩm vừa bị công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu ra quyết định khởi tố.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với Tạ Quang Trường, nguyên Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Y Dược phẩm.

Tố bị can, lệnh khám xét và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Huỳnh Tuấn Anh.
Nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Tạ Thiên Ân.
Khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Lê Hữu Lễ, nguyên trưởng phòng kinh doanh dược phẩm.
Và trang thiết bị y tế công ty cổ phần y dược phẩm V Medimax.
Để tiếp tục điều tra về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.

Y tế. Qua điều tra xác minh, các đối tượng trên đã gây thiệt hại cho nhà nước hơn 18 tỷ đồng.

Công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định cũng vừa triệt xóa thành công nhiều tụ điểm mua bán trái phép chất ma túy dưới dạng là cỏ Mỹ.
Bắt giữ các đối tượng gồm Huỳnh Văn Hiền, Cao Trọng Hữu Phước và Trần Kim Dũng, cùng trú tại phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn.
Qua nắm tình hình, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, ma túy công an thành phố Quy Nhơn đã chia làm 3 mũi trinh sát bất ngờ kiểm tra hành chính.
Nơi ở của các đối tượng Huỳnh Văn Hiền, Cao Trọng Hữu Phước và Trần Kim Dung ở phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn.
Tại thời điểm kiểm tra, công an đã phát hiện và thu giữ trên 500 gói cỏ Mỹ đã đóng gói thành phẩm và gần 2 kg cỏ Mỹ thô chưa qua báo chế.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản thu giữ toàn bộ số tăng vật trên và đưa các đối tượng về trụ sở để đấu tranh làm rõ.
Công an thành phố Thuận An đang xác minh điều tra làm rõ vụ đuổi đánh nhau xảy ra vào khoảng 23
20 phút vào tối ngày 23 tháng 3 trên đường N9, khu dân cư Thuận Giao, phường Thuận Giao, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Theo hình ảnh trích xuất từ camera an ninh của nhà dân ghi lại, hai thanh niên đi trên một xe máy bị hai thanh niên cùng đi trên một xe máy khác đuổi theo.
Lo sợ bị tấn công, hai thanh niên chạy vào bên trong khu vui chơi trẻ em, song vẫn bị hai thanh niên kia truy đuổi, dùng bàn ghế và tấn công.
Sau đó, ba thanh niên khác xuất hiện.
Cả nhóm 5 người tiếp tục tấn công, đánh hội đồng hai nạn nhân.
Trước khi rời khỏi hiện trường, nhóm thanh niên còn đập phá xe máy của nạn nhân.
Đang di chuyển theo hướng Nam Bắc trên tuyến quốc lộ 1A, một chiếc xe container kéo theo semi remote bỗng nhiên bốc cháy dữ dội.
Xe container kéo theo semi rơ móc do Mai Văn Thành, chú huyện quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng điều khiển.
Di chuyển trên quốc lộ 1A theo hướng Nam Bắc.
Vào khoảng 14 h 30 phút cùng ngày, khi đến đèo Lý Hòa thuộc địa phận xã Hải Phú, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Bất ngờ ngọn lửa đã bốc lên ở phần đầu xe. Đám cháy lan nhanh và thiêu rụi phần đầu xe.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường cùng với người dân tham gia chữa cháy.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, xe container bị hư hỏng nặng.
Sự việc đã gây ách tắc giao thông cục bộ trên tuyến quốc lộ 1A và nguyên nhân thiệt hại của vụ cháy đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.